Chiều tối ngày 1 tháng 7, toàn tỉnh Hà Tĩnh đã bắt đầu có mưa.
Đây được xem là cơn mưa vàng giải nhiệt mà người dân Hà Tĩnh mong đợi từ hơn một tháng nay.
Hiện nay thì trên địa bàn tỉnh Hà Tĩnh, tình trạng cháy rừng đã cơ bản được khống chế.
Tại các huyện như Nghi Xuân, Hương Sơn thì lượng mưa chưa nhiều.
Nhưng đã phần nào hỗ trợ việc dập tắt các đám lửa còn âm ỉ.
Liên tiếp trong những ngày qua từ ngày 28 tháng 6 đến mùng 1 tháng 7.
Trên địa bàn tỉnh Hà Tĩnh đã xảy ra nhiều vụ cháy rừng lịch sử.
thiêu dụi hàng trăm hectare rừng.
Theo đó, vụ cháy xảy ra vào trưa ngày 28 tháng 6 tại xã Xuân Hồng, huyện Nghi Xuân.
Sau đó ngọn lửa lan rộng sang các khu rừng thuộc tổ dân phố 23 thị trấn Xuân An.
Sau hơn 10 tiếng nỗ lực dập lửa, đến 23 h ngày 28 tháng 6, vụ cháy rừng đã cơ bản được khống chế.
Tuy nhiên vào 3 giờ sáng ngày 29 tháng 6, ngọn lửa lại tiếp tục bùng cháy trở lại.
Trưa ngày 29 tháng 6, đám cháy rừng tại thị trấn Xuân An cũng đã được khống chế.
Đến chiều ngày 29 tháng 6, ngọn lửa lại tiếp tục bùng phát tại xã Xuân Hồng, huyện Nghi Xuân.
Đây là lần thứ ba đám cháy quay lại ở huyện Nghi Xuân.
Tại huyện Cẩm Xuyên, từ trưa ngày 29 tháng 6, ở tiểu khu 324 thuộc Ban Quản lý Khu Bảo tồn Thiên nhiên Kẻ Gỗ.
Ngọn lửa thiêu dụi một số diện tích rừng phòng hộ tự nhiên.
Ngành chức năng và chính quyền địa phương đã nhanh chóng huy động lực lượng gồm hơn 500 người để chữa cháy.
Đến sáng ngày 30 tháng 6, lửa đã được khống chế, tuy nhiên vẫn còn cháy âm ỉ.